Các đơn vị chức năng của Bộ Công an cũng đã bám sát thực hiện tốt kế hoạch của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Tiểu ban An ninh bảo vệ Đại hội Đảng đã phê duyệt. Các phương án diễn tập chống khủng bố, chống gây rối, giải cứu con tin, phòng chống cháy nổ, công tác dẫn đoàn, phân luồng giao thông đã được các lực lượng phối hợp tập dượt nhuần nhuyễn.
Đặc biệt trong những ngày diễn ra đại hội, lực lượng công an đã chủ động xây dựng các phương án bố trí lực lượng, thế trận bảo đảm an ninh an toàn với nhiều vòng nhiều lớp, tất cả với mục đích cao nhất là bảo vệ an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13. Vừa rồi là phần điểm qua một số thông tin đáng chú ý.
Trên các số báo ra sáng nay. Còn bây giờ mời quý vị cùng cập nhật các thông tin khác trong Sáng Phương Nam. Xin mời biên tập viên Hoàng Trí. Kính chào quý vị đến với các tin tức ở các tỉnh thành phía Nam. Thưa quý vị, dây rốn bám màng là tình trạng bất thường về dây rốn khá hiếm gặp, có thể gây nguy hiểm cho tính mạng của cả mẹ và thai nhi. Hiện tượng này là biến chứng thai nghén nguy hiểm.
Chiếm khoảng 1% các trường hợp mang thai đơn và 15% các trường hợp mang thai đôi.
Mới đây, khoa phụ sản Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ vừa cứu sống.
Một sản phụ mang song thai mắc phải tình trạng trên.
Sản phụ 31 tuổi, ngụ tỉnh Hậu Giang, mang song thai 37 tuần.
Trước đó chị này từng sinh mổ hai lần kèm bệnh lý tăng huyết áp đang điều trị.
Sau khi nhập viện theo dõi chuyển dạ và ổn định huyết áp, ngày 20 tháng 1.
Sản phụ có biểu hiện suy thai kèm nguy cơ tiền sản giật, vết mổ cũ hai lần.
Tiến hành kiểm tra, các bác sĩ phát hiện dây rốn bên phải bám màng.
Dây rốn còn lại bám đúng vị trí.
Sau hội chẩn, sản phụ được phẫu thuật khẩn cấp lấy thai.
Hai bé gái cân nặng lần lượt 2,2 kg và 2,1 kg đã chào đời an toàn.
Theo các bác sĩ, dây rốn bám màng đặc biệt nguy hiểm trong giai đoạn chuyển dạ.
Vì có thể làm rách màng ối, đứt dây nhau và cắt đứt nguồn máu nuôi thai.
Khiến thai bị ngạt và mất tim thai đột ngột khi còn trong bụng mẹ.
Ngoài ra, các bất thường của vị trí bám còn làm gia tăng nguy cơ các bệnh lý.
Như nhau bong non, nhau tiền đạo, tiền sản giật.
Hiện vẫn chưa có biện pháp để ngăn ngừa tình trạng này.
Vì vậy, các mẹ bầu cần tuân thủ việc khám thai định kỳ để phát hiện sớm.
Và có biện pháp theo dõi kịp thời.
Bó hoa cúc mâm xôi khổng lồ tại làng hoa Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp của ông Trần Anh Điền.
Đặt tại khu tham quan ẩm thực Cúc Mâm Xôi vừa được tổ chức kỷ lục Việt Nam.
Xác lập kỷ lục mô hình bó hoa kết từ các chậu hoa cúc mâm xôi.
Và xương rồng Bát Tiên lớn nhất Việt Nam.
Bó hoa cúc mâm xôi này được làm từ 1.200 cây trúc và 300 kg sắt.
Chiều dài bó hoa là 10 m, đường kính 12,1 m.
Chiều cao vòm 5,6 m được kết lại từ 260 chậu hoa cúc mâm xôi và 50 cây xương rồng bát tiên.
Phía đuôi của bó hoa cũng được thiết kế thành một tiểu cảnh mùa xuân rất bắt mắt.
Du khách có thể vào trong lòng bó hoa chụp ảnh.
Để thiết kế được bó hoa này phải sử dụng 10 công nhân trong thời gian 2 tháng.
Sự xuất hiện của bó hoa lớn nhất Việt Nam giữa làng hoa trăm tuổi.
Không chỉ tôn vinh sự khéo tay sáng tạo của người dân Sa Đéc.
Mà còn là điểm nhấn thú vị thu hút du khách đến thành phố hoa này.
Trở lại tin tức tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức vừa công bố số điện thoại đường dây nóng.
Ban tiếp công dân để tiếp nhận phản ánh của người dân.
Cũng như là danh sách các điểm tiếp nhận giải quyết hồ sơ, thủ tục hành chính.
Theo đó, trụ sở Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức hoạt động tại địa chỉ số 168 Trương Văn Bang.
Phường Thành Mỹ Lợi, tp Thủ Đức, người dân có thể phản ánh qua số điện thoại đường dây nóng.

Để thuận tiện tiếp nhận và trả kết quả giải quyết hồ sơ hành chính cho tổ chức cá nhân.
Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức duy trì việc tiếp nhận và trả kết quả giải quyết hồ sơ hành chính.
Tại ba địa điểm.
Địa điểm 1, số 45 đường Nguyễn Thanh Sơn, phường Thành Mỹ Lợi.
Địa điểm 2, số 2/304 xa lộ Hà Nội, phường Hiệp Phú.
Địa điểm ba số 46 đường Thống Nhất, phường Bình Thọ.
Về trụ sở ban tiếp công dân của tp Thủ Đức sẽ tổ chức ở ba địa điểm.
Địa điểm 1, số 45 đường Nguyễn Thanh Sơn, phường Thạnh Mỹ Lợi.
Địa điểm 2 số 5 đường Trần Hưng Đạo, phường Hiệp Phú.
Địa điểm 3 số 46 đường Thống Nhất, phường Bình Thọ.
Ủy ban nhân dân 34 phường trên địa bàn Thủ Đức vẫn duy trì việc tiếp nhận.
Và trả kết quả giải quyết hồ sơ hành chính công tác tiếp công dân cho tổ chức cá nhân bình thường.
Liên quan đến sự cố gối cao su bị rơi và xê dịch ở gói thầu CB2 đoạn trên cao.
Và các depot thuộc tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Chủ đầu tư cho rằng liên danh LGBT không làm tròn trách nhiệm đối với gói thầu này.
Ban quản lý đường sắt đô thị tp hcm, chủ đầu tư dự án metro số 1.
Vừa có văn bản gửi tới liên danh tư vấn NJPT về việc phê duyệt vật liệu thép.
Sử dụng cho gối cao su bản thép không đúng quy định sau sự cố một gối cầu bị rơi.
Và một gối bìa xê dịch 100 mm.
Chủ đầu tư dự án cho rằng liên danh Sumitomo Cienco 6 là tổng thầu.
Và liên danh NJPT không tuân thủ trình tự thủ tục thực hiện dự án.
Không tuân thủ các quy định của hợp đồng liên quan đến các yêu cầu về vật liệu.
Và chất lượng thi công thuộc gói thầu cp hai.
Liên danh ngpt không làm tròn trách nhiệm của đại diện chủ đầu tư.
đối với gói thầu cp 2 theo quy định của hợp đồng.
Theo ban quản lý đường sắt đô thị thành phố, việc phê duyệt vật liệu sai quy định hợp đồng.
Tắc trách trong quá trình giám sát thi công, nghiệm thu vật liệu gối cao su của liên danh NJPT.
Đã dẫn đến sự cố nghiêm trọng vừa qua, cũng như chất lượng của các gối cầu nói chung.
Do đó, Ban quản lý đường sắt đô thị thành phố yêu cầu liên danh NGPT thống kê danh sách nhân sự.
Bao gồm nhân sự đã ngưng điều động nghỉ việc liên quan đến gối cầu.
Kể từ thời điểm phê duyệt bản vẽ thi công nhân sự nghiệm thu đến thời điểm hiện nay.
Để thu hồi tất cả các chi phí mà chủ đầu tư đã chi trả cho nhân sự trên.
Vừa rồi là những cập nhật tin tức trong bản tin sáng phương Nam.
Còn bây giờ, mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
Cho đến ngày 25 tháng 1, Vietnam Airlines đã thực hiện tổng cộng 90 chuyến bay.
Trên chiều đi từ các tỉnh thành cho đến Hà Nội.
Nhằm chuyên chở hàng trăm đại biểu tham dự Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Trong ngày 24 tháng 1, Vietnam Airlines thực hiện gần 30 chuyến bay.
Chở gần 400 đại biểu tham dự Đại hội Đảng toàn quốc.
Và đây là ngày cao điểm nhất trên chiều đi của Vietnam Airlines.
Trong đợt phục vụ các đoàn đại biểu tham dự Đại hội Đảng toàn quốc khóa 13.
Các chuyến bay vận chuyển đại biểu của Vietnam Airlines.
Được triển khai từ ngày 20 tháng 1 cho đến ngày 4 tháng 2.
Là đơn vị chịu trách nhiệm vận chuyển, phục vụ các đoàn đại biểu tham dự Đại hội Đảng toàn quốc khóa 13.
Vietnam Airlines đã tập trung nguồn lực cao nhất để đảm bảo phục vụ an toàn chú đáo cho các đại biểu.
Bên cạnh đảm bảo chất lượng dịch vụ và an toàn bay tuyệt đối.
Vietnam Airlines hiện phải tuân thủ chặt chẽ các quy định.
Về đảm bảo an ninh của Cục Hàng không trong giai đoạn phục vụ Đại hội Đảng.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra tại huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên, khiến hai phụ nữ tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra tại ngã tư Phố Cao, đoạn giao cắt giữa đường quốc lộ 38B.
Với đường tỉnh lộ 386 thuộc địa phận thôn Cao Xá, thị trấn Trần Cao.
Xe ô tô do anh Đoàn Ngọc Thắng điều khiển đến địa điểm trên.
Thì va chạm với xe máy do chị Bùi Thị Thảo điều khiển.
Phía sau xe máy chở chị Thái Thị Nguyên.
Hậu quả do va chạm mạnh.
Nên chị Thảo tử.
Vong tại chỗ, chị Nguyên bị thương nặng được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Phù Cừ.
Nhưng sau đó không qua khỏi.
Cả hai phương tiện đều hư hỏng.
Theo người dân chứng kiến vụ việc cùng với hình ảnh camera ghi được.
Khi xe ô tô đang di chuyển với tốc độ bình thường qua ngã tư.
Thì xe máy vượt đèn đỏ đi thẳng với tốc độ rất nhanh lao tới.
Và tông mạnh vào phía sau xe ô tô.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Khắc phục sửa chữa hạ tầng giao thông để đảm bảo an toàn giao thông các tuyến cao tốc do đơn vị này quản lý.
Qua kiểm tra rà soát trong quá trình quản lý khai thác các tuyến cao tốc do VEC thực hiện.
Xuất hiện tình trạng hư hỏng dạn nứt nền mặt đường, hằn lún vệt bánh xe, biển báo hiệu, sơn kẻ vệt.
Hệ thống báo hiệu đường bộ bị mờ, bị bẩn, gây mất an toàn giao thông cho người và phương tiện đi lại.
Đặc biệt là tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu VEC cần kiểm tra rà soát lại tất cả các vị trí hư hỏng nền mặt đường.
Đặc biệt là các vị trí hằn lún vệt bánh xe, các vị trí có nguy cơ mất an toàn giao thông cao.
Có giải pháp sửa chữa ngay và phương án tổ chức giao thông tại các nút ra vào.
Để đảm bảo an toàn giao thông trong dịp cuối năm khi lưu lượng các phương tiện tăng cao.
Vec phải tăng cường kiểm tra, giả soát, phát hiện kịp thời các lối đi tự mở.
Các điểm tự ý phá rào chắn, đón trả khách trên cao tốc nếu có, phối hợp.
Với địa phương để xử lý ngay các trường hợp này gây mất an toàn giao thông.
Sửa chữa và hoàn thiện hệ thống an toàn giao thông trên toàn tuyến cao tốc.
Với đặc thù là tỉnh miền núi biên giới có nhiều tuyến giao thông huyết mạch.
Mật độ phương tiện tham gia giao thông trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn rất cao.
Đặc biệt vào dịp cuối năm, lượng phương tiện tham gia giao thông tại đây lại càng gia tăng đột biến.
Do nhu cầu vận chuyển hàng hóa.
Và trước tình hình đó, bên cạnh việc triển khai đồng bộ các giải pháp đảm bảo an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông của toàn tỉnh đang tiến hành tổng kiểm tra, kiểm soát.
Để xử lý vi phạm quy định về nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Và phóng viên ANTV đã có một buổi theo chân lực lượng cảnh sát giao thông ghi nhận thực tế triển khai công tác này.
Chốt kiểm tra nồng độ cồn tại thị trấn Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Phóng viên đã ghi nhận được nhiều trường hợp.
Khi thấy tổ công tác làm nhiệm vụ, liền có hành động quay đầu xe bỏ chạy như thế này. Uống rượu bia khi tham gia.

đây là ngậm rồi thổi đi
Rồi mật phục.
Bám theo các đối tượng rồi quay ghi hình.
kết quả là một trăm linh hai mg trên một lít khí thở

Trong quá trình làm nhiệm vụ, lực lượng cảnh sát giao.
Thông cũng phát hiện các trường hợp vi phạm nồng độ cồn. Mời anh thổi một hơi ra mình kiểm tra. Thổi thổi vào, thổi bỏ bỏ tay.

Con phụ nhiều quá, em phục vụ con nhiệt tình quá, em thêm.
Biết là mình đã có nồng độ cồn trong người rồi mà vẫn lái xe thì là vi phạm không? Vâng, em không cái đấy em vi phạm, em hôm nay gọi là em gọi là cái gì cái xong cảm ơn em một tí. Vâng.
Sau khi luật phòng chống tác hại của rượu bia và Nghị định 100/2019 NDCP có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Các mức phạt về hành vi có nồng độ cồn vẫn điều khiển phương tiện tham gia giao thông được tăng nặng gấp nhiều lần.
Phần lớn người dân đã chấp hành nghiêm chỉnh luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Thế nhưng còn một bộ phận tài xế sau khi sử dụng rượu bia vẫn điều khiển phương tiện.
Đối với địa bàn Lạng Sơn thì vi phạm nồng độ cồn trong những năm vừa qua thì chúng tôi cũng đấu tranh rất là quyết liệt.
Tuy nhiên là do cái thói quen của người dân khi mà sinh hoạt, ăn uống rồi là các dịp lễ hội, lễ Tết rồi là các cái cuộc vui đầu năm.
Thì cái tình trạng sử dụng rượu bia sau đó tham gia giao thông thì cũng vẫn còn tồn tại khá là phổ biến.
Thì đối với lực lượng cảnh sát giao thông thì chúng tôi cũng vẫn tập trung xác định cái hành vi vi phạm về nồng độ cồn là một cái hành vi mà cần tập trung kiểm tra xử lý quyết liệt.
Tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 cho đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện và xử lý 421 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Điều đó cho thấy nhiều người dân vẫn còn chủ quan khi đã sử dụng rượu bia nhưng vẫn tham gia giao thông.
Trong dịp trước, trong và sau Tết, lực lượng chức năng công an tỉnh Lạng Sơn tiếp tục duy trì các tổ công tác xử lý vi phạm.
Sử dụng các biện pháp đồng bộ để kiểm tra bất cứ phương tiện, tài xế vào các thời điểm khác nhau nhằm thực hiện nghiêm luật phòng chống tác hại của rượu bia. Thưa quý vị và các bạn, trải.
Qua một năm đầy khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19 thì Tết năm nay có lẽ sẽ ít sung túc hơn đối với nhiều gia đình và chắc chắn rằng là những hoàn cảnh khó khăn kém may.